Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 9, Hội nghị toàn thể lần thứ 9 Hội nghị quốc tế các chính đảng châu Á đã diễn ra tại thủ đô Kuala Lumpur, Malaysia.
Với sự tham dự của hơn 300 đại biểu từ 89 chính đảng thuộc 35 nước châu Á và một số đoàn quan sát viên của các đảng, các tổ chức quốc tế trong và ngoài khu vực.
Đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương làm trưởng đoàn đã tham dự và tích cực đóng góp tại các phiên thảo luận của hội nghị.
Với chủ đề Một châu Á, các đảng tham dự hội nghị đã chia sẻ quan điểm về xây dựng một châu Á hòa bình, thống nhất trong đa dạng, hợp tác và thịnh vượng.
Hội nghị đã nhất trí thông qua tuyên bố Kuala Lumpur, khẳng định cam kết của các đảng đối với mục tiêu xây dựng một cộng đồng châu Á hòa bình và thịnh vượng.
Dựa trên lợi ích chung, vận mệnh chung và trách nhiệm chung, góp phần làm dịu các căng thẳng lịch sử và chính trị trong khu vực, nâng cao đời sống người dân.
Đặc biệt, tuyên bố Kuala Lumpur bày tỏ quan ngại sâu sắc về các cuộc xung đột kéo dài ở khu vực, trong đó có các tranh chấp lãnh thổ hiện nay và nhấn mạnh.
Các vấn đề đó cần được giải quyết một cách hòa bình và hài hòa dựa trên các nguyên tắc của luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc.
Phát biểu tại phiên toàn thể, đồng chí Hoàng Bình Quân khẳng định, trong bối cảnh châu Á đang phải đối mặt với nhiều thách thức an ninh và phát triển.
Hơn bao giờ hết, các nước, các đảng cần phải thể hiện trách nhiệm chung đối với hòa bình, ổn định và thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Nhấn mạnh cần giải quyết các tranh chấp về chủ quyền, lãnh thổ bằng các biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế, tôn trọng các tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Đồng thời cần nỗ lực thúc đẩy các thỏa thuận và cơ chế hữu hiệu nhằm ngăn ngừa xung đột, đẩy mạnh kết nối xã hội và giao lưu nhân dân nhằm tăng cường hiểu biết và tình cảm hữu nghị.
Giữa nhân dân các nước trên cơ sở tôn trọng sự đa dạng và những khác biệt về văn hóa, chính trị xã hội của nhau.